Cũng ngay trong chiều ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai cũng đã ký quyết định thực hiện cách ly xã hội toàn tỉnh.
Theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ nhằm ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh COVID-19 bắt đầu từ 0 giờ ngày 9 tháng 7.
Theo đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đề nghị người dân bình tĩnh, yên tâm, tiếp tục tin tưởng ủng hộ các biện pháp phòng chống dịch.
Cụ thể, vùng cũng cách ly thực hiện tại 11 huyện và thành phố trên địa bàn.
Thời gian cách ly là 15 ngày, bắt đầu thực hiện từ giờ ngày 9 tháng 7.
Với tinh thần gia đình cách ly với gia đình, khu phố cách ly với khu phố, phường cách ly với phường, huyện thành phố trên địa bàn tỉnh cách ly với nhau.
Phân xưởng nhà máy sản xuất phải đảm bảo khoảng cách an toàn, đeo khẩu trang, thực hiện khử trùng, diệt khuẩn theo quy định.
Yêu cầu mọi người dân ở tại nhà, chỉ ra ngoài trong trường hợp thật sự cần thiết như là mua lương thực, thực phẩm, thuốc men cấp cứu.
Làm việc tại nhà máy, cơ sở sản xuất kinh doanh dịch vụ hàng hóa thiết yếu không bị đóng cửa dừng hoạt động.
Tính trong đợt dịch lần thứ tư từ ngày 26 tháng 6 cho đến ngày 8 tháng 7 trên địa bàn tỉnh Đồng Nai đã có 160 ca trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.